Giết người. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải. Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Ngọc Hà, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 219 Nguyễn Văn Cừ, khu phố 14, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay mép trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Duy Ngọc, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lam Cầu, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này cao 1m64 và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện